Xác định vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Vào ngày 13 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã triệu tập đối tượng lên làm việc để làm rõ về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự, nhân phẩm cá nhân.
Qua làm việc, đối tượng thừa nhận nội dung trên video đó chỉ là những ý nghĩ chủ quan được cắt ghép.
Mục đích đăng tải lên mạng xã hội là để câu like, thu hút sự quan tâm của mọi người và mong muốn sớm trở thành người nổi tiếng.
Lên phường cái là rét ngay, họa từ miệng mà ra, sống lành mạnh nhé thanh niên.
Những đối tượng này cứ phải xử lý triệt để mang tính răn đe, chứ không là hỏng hết cả một thế hệ.
Trên đời có lắm người hiền, vẫn còn có kẻ vừa điên vừa khùng. Đăng bài nói xấu người Trung, công an triệu tập lùng bùng lỗ tai.
Phải cần nghiêm trị hắn ngay, cố tình bôi nhọ câu like quá tội. Đọc tin bức xúc triệu người, kịch khung truy tố cho ngồi nhà giam.
Chính phủ tuyệt vời khi đã xử lý kịp thời và chính xác.
Những thành phần như này, đề nghị xóa luôn tài khoản của thanh niên này, đưa vào danh sách cấm luôn thì càng tốt.
Không cho phát hành bất cứ nội dung gì. Chứ thanh niên này chuyên tạo nội dung bẩn, nói xấu người đi xe số, giờ thì phân biệt vùng miền.
Sau này không biết thanh niên còn tính làm gì nữa.
Trên thực tế, còn rất nhiều đối tượng lợi dụng nội dung gây tranh cãi, có tính chất phân biệt vùng miền.
Căn cứ điều 155 Bộ luật Hình sự 2015 sửa đổi bổ sung.
Nhẹ thì chỉ bị phạt cảnh cáo, nặng thì phạt tiền lên.
Đến 30 triệu đồng hoặc mức phạt tù cao nhất có thể lên đến 5 năm tù tùy vào mức độ hành vi vi phạm.
Ngoài ra, người phạm tội có thể chịu các hình phạt bổ sung.
Đối với mấy đứa thích câu like, làm content bẩn để câu tương tác thì cái nó sợ nhất là mất kênh, cái nơi nó kiếm tiền.
Đề nghị xóa luôn tài khoản mạng xã hội, chứ phạt hành chính với chửi chắc chả sợ đâu, càng chửi lại càng có tiền.
Chỉ mong chính phủ và lực lượng công an có thể truy vết thật nhanh và xử lý thật nặng những hành vi kiểu như này.
Để răn đe. Chưa lên phường, chưa biết thế nào là rét đây mà.
Có thể nói nội dung bẩn, vi phạm đạo đức và pháp luật, nội dung phân biệt vùng miền sẽ gây chia rẽ lớn cho các vùng và xã hội.
Gây ảnh hưởng lợi ích địa phương và quốc gia.
Không xét theo pháp luật thì hành vi phân biệt vùng miền còn có thể gây mất đoàn kết.
Khiến cho người khác hoặc nhiều người xung quanh cảm thấy bị đả kích, dẫn đến gây mất trật tự công cộng.
Không thể phủ nhận là ngày nay mạng xã hội đã mở ra một cánh cửa quan trọng.
Giúp mọi người trong xã hội có cơ hội tiếp cận với thông tin, trí thức và trao đổi, tham khảo, giao lưu.
Từ đó mang lại rất nhiều lợi ích cho cuộc sống.
Nhưng việc quản lý cũng như tiếp nhận thông tin trên mạng như thế nào?
Đang là một thách thức lớn đối với các cơ quan quản lý nhà nước và mỗi người dân.
Do đó, để loại bỏ một cách hiệu quả các thông tin, nội dung xấu độc.
Gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc trên mạng xã hội.
Rất cần có sự chung tay vào cuộc quyết liệt và đồng bộ.
Không chỉ của các cơ quan chức năng mà còn của cả toàn xã hội.
Hãy chia sẻ suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo quy định, đối với xe chạy tuyến cố định.
Mỗi khi xe rời bến thì sẽ phải có lệnh vận chuyển.
Trong đó có chứa đầy đủ các thông tin như là xác nhận của bến xe khách nơi đi.
Bến xe khách nơi đến theo quy định hay thông tin của lái xe, nhà xe.
Tuy nhiên hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư số 17 ngày 15 tháng 7 năm 2022.
Tới đây thì lệnh vận chuyển bằng điện tử sẽ được áp dụng cùng với lệnh vận chuyển bằng giấy như trước.
Đây là giải pháp được kỳ vọng sẽ giúp lực lượng chức năng xử lý triệt để các vi phạm.
Nhất là tình trạng xe dù bến cóc.
Xe dù tự lập bến đón khách dọc đường.
Đây là thực trạng suốt nhiều năm qua.
Đặc biệt lại càng nở rộ sau những ảnh hưởng của dịch bệnh trong thời gian dài.
Thống kê của công ty cổ phần Bến xe Hà Nội.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp đã đăng ký tuyến cố định.
Nhưng bỏ tuyến không hoạt động.
Mà đón khách nhận hàng hóa bên ngoài.
Theo quy định, những doanh nghiệp này sẽ bị thu giấy phép.
Và buộc ngưng ký hợp đồng với bến xe.
Nhiều những cái xe là có cái lịch chạy ở trong bến.
Nhưng mà sau đó người ta là lại không vào bến.
Hoặc là người ta vào bến xong rồi.
Thì sau đó người ta lại ra ngoài, người ta chạy lòng vòng, người ta đón khách.
Thì nói chung là cái hoạt động vận tải nó là một.

Rất là cơ động, nó rất phân tán.
Cho nên cái việc quản lý cái hoạt động vận tải là rất khó khăn.
Trước thực trạng xe dù bến cóc ngày càng diễn ra phổ biến hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai thêm hình thức.
Áp dụng lệnh vận chuyển bằng điện tử.
Với dữ liệu truyền thẳng về hệ thống giám sát của doanh nghiệp.
Bến xe và Tổng cục Đường bộ.
Cùng với dữ liệu giám sát hành trình hiện có trên các xe khách.
Việc hạn chế tình trạng xe chạy lòng vòng.
Chạy sai lộ trình đăng ký, sửa chữa.
Thậm chí là làm giả lệnh vận chuyển.
Để bỏ bến, lập bến cóc, chạy dù.
Sẽ được xử lý triệt đề.
Bên cạnh đó còn rút ngắn thủ tục cho doanh nghiệp.
Và giảm bớt nhân lực vận hành.
Cho hoạt động cấp lệnh truyền thống bằng giấy như thế này.
Giải quyết được cái vấn nạn xe dù bến cóc thì nó nhiều giải pháp.
Trong đó có cả những giải pháp về áp dụng khoa học công nghệ.
Vì vậy và cái việc áp dụng lệnh điện tử trong hoạt động vận tải.
Nó cũng là rất là cần thiết.
Và khi đó nó sẽ phục vụ được cho cái công tác quản lý nhà nước.
Nó có hiệu lực và hiệu quả hơn.
Với doanh nghiệp thì đương nhiên là gì?
Sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí.
Ví dụ như có thể ngồi lập cái lệnh.
Thì mất vài ba người ngồi làm.
Nhưng nếu mà làm lệnh điện tử có lẽ chỉ cần một người.
Tuy nhiên, thực tế thì việc áp dụng lệnh vận chuyển điện tử này.
Hiện vẫn gặp nhiều khó khăn cho doanh nghiệp vận tải.
Đặc biệt là một số doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Khi mà chi phí để đầu tư trang cấp thiết bị.
Phần mềm phù hợp.
Và đào tạo nhân lực vận hành.
Vẫn đang là bài toán khó.
Trong giai đoạn khó khăn của vận tải khách tuyến cố định.
Thứ nhất, bán vé điện tử thì trên xe hoạt động đều phải có một hệ thống.
Vì trong khi trước khi điều chỉnh giá vé điện tử.
Thì Sở Hà Nội đã yêu cầu là tất cả hành xe.
Lắp camera đó là một khó khăn rất lớn cho các doanh nghiệp rồi.
Các cái bến xe vùng sâu vùng xa hiện nay chúng tôi.
Ta còn có những cái bến xe cấp.
Gọi là chỉ có những cái bãi đất trống thôi.
Và cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Ở các miền núi, vùng sâu, vùng xa nó vẫn còn rất là yếu.
Thế cho nên là vẫn để tồn tại hai loại.
Trong cái thông tư vẫn quy định rõ là.
Doanh nghiệp thì có thể là sử dụng cái mẫu lệnh vận chuyển.
Bằng bản giấy hoặc là bản điện tử.
Bên cạnh những khó khăn của doanh nghiệp.
Thách thức lớn nhất đối với cơ quan quản lý hiện nay.
Là đầu tư hạ tầng công nghệ để tiếp nhận xử lý dữ liệu chuyển về.
Minh chứng rõ nhất trong thời gian qua.
Đó là việc tiếp nhận, sử dụng dữ liệu.
Đối với thiết bị camera giám sát hành trình còn nhiều tồn tại.
Khi lượng dữ liệu chuyển về quá lớn.
Chưa phát huy hết vai trò trong đảm bảo an toàn giao thông.
Xử lý tình trạng xe dù bến cóc.
Bởi vậy, cần thiết phải có sự tính toán kỹ lưỡng.
Tránh xảy ra tình trạng đầu voi đuôi chuột.
Lãng phí trong đầu tư của doanh nghiệp và cơ quan nhà nước.
Nhưng không mang lại hiệu quả như mong muốn.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Y tế.
Số ca mắc COVID-19 đang gia tăng trong thời gian gần đây.
Có liên tiếp 4 ngày cán mốc là 2.000 ca một ngày.
Cùng với đó thì số bệnh nhân nặng cũng gia tăng.
Nhiều tỉnh thành đã ghi nhận các biến thể mới có khả năng lây lan nhanh hơn.
Tuy nhiên là mặc dù hai biến thể mới là BA.4 và BA.5.
Có thêm các triệu chứng với nhiều nguy cơ.
Thế nhưng người dân lại khá chủ quan trước diễn biến của dịch bệnh.
Để hiểu rõ hơn về mức độ và nguy cơ của biến thể mới.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay có cuộc trao đổi trực tiếp với khách mời của chương trình là Phó.
Giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, Giám đốc Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng để cùng phân tích về vấn đề này.
Xin chào ông ạ.
Trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi thì xin mời ông và quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình.
Trong nước đã ghi nhận nhiều ca nhiễm biến thể phụ BA.4, BA.5.
Đặc biệt tại các tỉnh phía Nam, các biến thể này đã bắt đầu chiếm ưu thế.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 3, mũi 4 và tiêm cho trẻ em tại một số nơi còn thấp.
Số ca mắc đang gia tăng trở lại và có xu hướng tiếp tục tăng.
Có thể gây quá tải hệ thống y tế.
Nhất là trong bối cảnh nguy cơ xảy ra dịch chồng dịch.
Do một số bệnh dịch lưu hành khác như cúm A, sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Đang trong mùa cao điểm và khả năng xâm nhập của các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm mới nổi như.
Đậu mùa khỉ, viêm gan cấp tính.
Trước tình hình dịch bệnh trên, Bộ Y tế đề xuất chính phủ.
Có các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thưa ông, theo thông tin từ Bộ Y tế.
Thì trong số các ca đang theo dõi và điều trị covid mười chín.
Các ca bệnh nặng có xu hướng tăng.
Theo ông nguyên nhân là vì sao?
Theo tôi thì nguyên nhân chủ yếu là do.
Trong cái thời gian vừa rồi, cái số ca nhiễm, cái ca mắc Covid 19 nó tăng lên.
Tôi muốn nói rằng là con số báo cáo trên các phương tiện thông tin đại chúng chắc chắn.
Chưa phải là con số thực tế.
Thế thì ở đây thì nó tăng cái số mắc đó.
Và đặc biệt là nó lây lan sang những cái đối tượng.
Chúng tôi vẫn gọi là đối tượng dễ bị tổn thương.
Ví dụ như là những cái người già, người bệnh nền, người suy giảm miễn dịch.
Và những cái người mà chưa tiêm vaccine.
Và đúng thống kê trong thời gian vừa qua.
Các cái khoa lây của bệnh viện Nhiệt đới thì.
Các bác sĩ cũng cho biết rằng là.
nhiều trường hợp là nhiễm covid mười chín
Thế thì còn cái nguyên nhân nó lây lan nhanh.
Ví dụ nhất là chúng tôi cho rằng là.
Cái biến thể BA.4.5 nó lây lan nhanh hơn các cái biến chủng trước.
Cái thứ hai là miễn dịch của cái trong cộng đồng nó bắt đầu giảm đi.
Kể cả miễn dịch mắc phải.
Nghĩa là các bạn biết rằng Covid 19 nó khác các cái bệnh nhiễm khuẩn khác.
Nghĩa là chỉ sau khoảng một thời gian 4 6 tháng chẳng hạn.
Cái người nhiễm rồi thì miễn dịch cũng giảm đi.
Và người ta có khả năng tái nhiễm.
Kể cả những cái miễn dịch nhân tạo nghĩa là.
Là tiêm vaccine.
Thì cái miễn dịch nó cũng giảm đi.
Và cái việc mà nếu như không tiêm lại.
Thì cũng bị nhiễm bệnh.
Thế rồi miễn dịch khi mà chúng ta nới lỏng.
Tất cả hoạt động đi lại nhiều.
Thì cái sự tiếp xúc giữa người.
Người nhiễm với cái người lành.
Nó cũng tăng lên và tạo cái nguy cơ.
Lây nhiễm cao hơn. Thế rồi vấn đề.
Nhiều người không đeo khẩu trang.
Không khử khuẩn.
Vẫn tiếp xúc với những cái người có triệu chứng, vân vân.
Thì đấy là những cái mà nguy cơ.
Cho tăng lên và nó tác động vào.
Nhóm dễ bị tổn thương và gây ra.
Số bệnh nhân nặng tăng lên.
Biến thể BA.4 và BA.5.
Thì được Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cảnh báo là có thêm các cái triệu chứng.
Làm tăng tình trạng của bệnh.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn ạ.
Cái vấn đề này thì chắc là chúng ta cũng còn.
Phải theo dõi tiếp.
Và nghiên cứu, nhưng mà rõ ràng.
Vừa qua thì người ta cũng thấy rằng là.
Cái BA.4.5 này nó lây lan rất nhanh.
Nhưng mà cái việc.
Mà các cái ca tăng.
Nặng thì nó cũng không nhiều những cái.
Biến thể Delta trước.
Nhưng mà cũng có thể là do chúng ta là nguyên nhân.
Chúng ta đã tiêm vắc xin.
Rồi do vấn đề chúng ta tái nhiễm rồi vân vân.
Thế nhưng mà tôi cho rằng chúng ta tiếp tục theo dõi vấn đề này.
Hiện nay thì.
Biến thể mới đang lây lan khá là nhanh.
Và gần đây nhất thì đã có hai trường hợp tử vong.
Do mắc covid mười chín.
Vậy theo ông thì Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Cần có những cái biện pháp cụ thể như thế nào?
Để phòng bệnh.
Tôi trước cái tình hình.
Số mắc đã tăng, số bệnh nhân nặng cũng tăng.
Số nhập viện nó cũng tăng.
Thì chắc chắn là chúng ta phải.
Phải để ý.
Và tiếp tục theo dõi giám sát.
Và cái việc mà chúng tôi muốn nói trong thời điểm này.
Chúng ta phải đánh giá đúng nguy cơ.
Tôi vẫn nói rằng nguy cơ đến đâu.
Thì đáp ứng đến đó.
Thế ở đây cái nguy cơ ấy là.
Bắt đầu bệnh nhân nó tăng nặng lên.
Nhưng mà chúng ta cũng không phải là cấm đoán như trước.
Thì gây ra cái hiện tượng.
Không làm ăn được kinh tế.
Rồi an sinh xã hội người dân.
Thì trong cái điều trị chúng tôi nghĩ rằng.
Chúng ta vẫn phải tiếp cận với những cái người nhiễm.
Đặc biệt là những cái người nhóm.
Dễ bị tổn thương.
Như tôi vừa nói là người già, người bệnh nền.
Rồi người suy giảm miễn dịch.
Người chưa tiêm vắc xin.
Thế và làm sao ấy là chúng ta phân loại tốt.
Cái người nhẹ chúng ta vẫn để là.
Điều trị ở tại cộng đồng, tại nhà.
Còn người nặng là người ta nhanh chóng.
Người ta phải được vào viện cấp cứu kịp thời.
Và chúng ta cũng phải chuẩn bị.
Các cái giường bệnh, có phương án.
Bởi vì nhỡ nó tăng đột ngột lên.
Mà chúng ta không có các cái giường bệnh.
Để đưa bệnh nhân vào.
Thế ở đây trong cái thời điểm này.
Thì theo quan điểm của tôi.
Mỗi một cái đơn vị.
Ví dụ tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Chúng ta cần có những cái.
Khoa hoặc là những cái đơn nguyên.
Điều trị covid 19.
Trong lúc chúng ta chưa cần kích hoạt.
Những cái bệnh viện dã chiến chẳng hạn.
Và chúng ta lợi dụng luôn.
Cái nhân viên ở đó.
Và đặc biệt đối với bệnh viện tỉnh và tuyến huyện.
Chúng ta đang có những cái khoa.
Gọi là khoa truyền nhiễm chẳng hạn.
Thế còn về vấn đề phòng bệnh.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải kích hoạt lại.
Phải áp dụng các biện pháp dự phòng cá nhân.
Ví dụ như là vấn đề đeo khẩu trang.
Vấn đề khử khuẩn.
Vấn đề hạn chế tiếp xúc.
Với những cái người mà có triệu chứng nghi ngờ.
Và hiện nay tôi biết rằng Bộ Y tế cũng đang xây dựng cái.
Việc mà đeo khẩu trang như thế nào cho.
Cho nó phù hợp.
Để làm sao ấy là rất là linh hoạt.
Nhưng mà phải áp dụng dự phòng.
Và cuối cùng đặc biệt là chúng ta phải.
Tổ chức tiêm vắc xin.
Bởi vì vaccine vẫn là cái biện pháp phòng bệnh cơ bản nhất.
Để mà chúng ta tránh.
Hiện tượng là nhiều ca nhiễm.
Mà lại ca nhiễm nặng nó tăng lên.
Vâng, hiện nay thì đang là thời điểm.
Mà học sinh chuẩn bị bước vào năm học mới.
Và như ông cũng vừa phân tích là vaccine là cái điều rất là quan trọng.
Thế nhưng hiện nay theo Bộ Y tế cho biết.
Thì là cái tình hình tiêm vaccine cho trẻ.
Trong cái lứa tuổi từ 5 đến 12 tuổi.
Thì vẫn còn một cái tỷ lệ rất là thấp.
Vậy theo ông thì chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Để có thể đẩy mạnh tiêm chủng.
Trong cái lứa tuổi này.
Đúng như vậy.
Trẻ em nó cũng là đối tượng mà nhiễm.
Mà các bạn biết rồi, vừa qua trẻ em cũng nhiễm.
Thế bây giờ cũng có một cái điểm là.
Phân tích trẻ em nhiễm thì nó nhẹ.
Thế nhưng mà chắc chắn rằng là.
Nếu nó nhiễm thì nó phải nghỉ học.
Nếu nó nhiễm thì nó.
Người ta thống kê cũng có một số chuyển nặng.
Người ta gọi là cái hội chứng suy đa phủ tạng.
Thế rồi đặc biệt là.
Là cái nguồn nguồn lây.
Nguồn lây cho những thành phần gia đình.
Ví dụ như ông bà bố mẹ.
Mà lại tuổi cao.
Người có bệnh nền, người suy giảm miễn dịch, vân vân.
Thế nên tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải.
Tiêm vắc xin cho cái đối tượng này.
Và Bộ Y tế đã có cái chỉ định.
Và tôi nói rằng là cái vaccine là đảm bảo an toàn.
Cho các cháu.
Chắc chắn rằng các bà mẹ sợ rằng là.
Các cháu tiêm bị như thế nọ thế kia rồi.
Đặc biệt là vấn đề là.
Các cái tai biến lâu dài.
Bởi vì các cháu đang là mới lớn.
Nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là vaccine này.
Đã được cấp phép chính thức của tổ chức Y tế thế giới.
Nên là có thể là chúng ta cũng yên tâm.
Chúng ta phải tuyên truyền.
Làm sao cho các cháu tiêm.
Để các cháu đến trường một cách nó đảm bảo an toàn.
Như ông cũng đã nhắc tới.
Đầu chương trình đó là chúng ta đều thấy.
Là hiện nay người dân đang có cái sự chủ quan.
Và thực tế là các cái số ca mắc đang tăng lại.
Và tâm nhiều người là.
Thậm chí là còn không muốn là tiêm bổ sung.
Các cái mũi tiếp theo.
Vậy ông có cái khuyến cáo gì đến người dân?
Vâng, đúng là đang có cái xu hướng chủ quan.
Thế thì ở đây tôi vẫn nói rằng là.
Thì vẫn cái biện pháp phòng bệnh.
Dự phòng cá nhân.
Và vấn đề.
Thế và cái việc mà.
Chúng ta muốn sống chung.
Với dịch thì chúng ta phải áp dụng.
Các biện pháp phòng bệnh.
Chứ chúng ta chủ quan lơ là thì sẽ dẫn tới là.
Chúng ta bị nhiễm. Và nếu tôi nói là.
Vào cái nhóm dễ bị tổn thương thì nó lại nặng.
Mà nó tăng lên.
Thế thì trong cái khuyến cáo của chúng tôi.
Chúng tôi muốn một là vẫn thực hiện các biện pháp.
Dự phòng cá nhân, đeo khẩu trang, khử khuẩn.
Thế rồi không tiếp xúc.
Với những cái người mà có.
Triệu chứng chẳng hạn.
Và tôi muốn nói rằng là.
Hiện nay là rất nhiều những cái người mà.
Nhiễm covid 19 không được xét nghiệm.
Và triệu chứng nhẹ cũng không xét nghiệm.
Mà nó vẫn là nguồn lây trong cộng đồng.
Cái thứ hai là.
Những cái người mà có triệu chứng lại cũng không khai báo y tế.
Thế nên là chúng ta cần phải đề phòng hết sức.
Và nguy cơ là môi trường kín.
Là tiếp xúc gần, là đám đông.
Chúng ta lưu ý những cái.
Tại những cái vấn đề đó.
Và một điều nữa.
Chúng tôi khuyến cáo người dân phải tiêm vắc xin.
Bởi vì tiêm vắc xin thì.
Có những mũi.
Những ai chưa tiêm vắc xin thì cần được tiêm vét.
Những ai tiêm rồi thì cần tiêm những mũi nhắc lại.
Mũi bổ sung.
Theo đúng cái chỉ định của Bộ Y tế.
Rõ ràng là cái ý thức tự phòng bệnh của mỗi cá nhân.
Và tiêm vaccine là cái điều rất là quan trọng.
để chúng ta không còn các cái số ca mắc covid mười chín tăng nhanh